Sáng ngày 16 tháng 2, tại khu di tích Đền Trần, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Ban tổ chức lễ hội đền Trần đã thực hiện nghi lễ rước nước tế cá để tưởng nhớ tri ân tổ tiên vương triều nhà Trần.
Một vương triều khởi nghiệp từ nghề chài lưới.
Từ 7 giờ sáng, các nghi thức như khấn, đọc sớ, thỉnh chân nhang được các bậc cao niên của làng Tức Mạc.
Thực hiện tại đền Cố Trạch, sau đó đoàn tổ chức rước kiệu từ đền ra giếng cổ, tiến hành nghi thức lấy nước.
Theo nhịp trống chiêng, những gáo nước được múc lên, long trọng đổ vào bình.
Sau đó được chuyển lên kiệu, rước về đền và đưa lên ban thờ để tổ chức tế.
Cá tế gồm một đôi cá quả và cá chép.
Nghi lễ tế cá diễn ra từ sáng đến trưa, sau đó cá được rước đi và phóng sinh ở sông Hồng.
Nghi lễ rước nước tế cá được phục dựng từ năm 2014 và tiến hành đều đặn hàng năm.
Trong lễ rước nước tế cá, ngoài cái việc làm phần lễ.
Có một cái phần là phóng sinh cá.
Ngoài sông Hồng. Thì đây là một trong những cái nội dung mà tôi cho rằng.
Nó có cái ý nghĩa rất là sâu sắc trong công tác giáo dục đối với các thế hệ trẻ ngày nay.
Trong việc luôn luôn có sự bảo tồn các cái nguồn lợi thủy sản.
Để luôn luôn tạo dựng là cái môi trường sinh thái cân bằng, hài hòa.
Chứ không có đem ra một cái ý thức để tận diệt các nguồn thủy hải sản.
Theo các tư liệu lịch sử.
Tổ tiên nhà Trần vốn xuất thân từ nghề chài lưới, xuôi theo sông Hồng đến vùng Nam Định.
Thì dừng chân, lấy đất Thiên Trường làm nơi khởi nghiệp.
Từ đó lập nên vương triều nhà Trần với 14 đời vua.
Vì vậy, trong ngày làm nghi lễ rước nước tế cá.
Rất đông con cháu họ Trần và hàng nghìn du khách đã có mặt ở khu vực đền Trần.
Để cùng tri ân tưởng nhớ về quá khứ của ông cha.
Tôi thấy cái nó quá đáng thực tế là thực tế.
Quá thực tế về đời vua Trần này mà ngài sinh ra ở quê hương Tức Mạc.
Bây giờ nhân dân ta ngưỡng mộ ngài mà làm lại cái di tích này.
Tôi thấy là quá thực tế để cho các con các cháu sau này nhìn thấy sự thật.
Đó, đời cha ông mình là nghề sông nước.
Nghi lễ rước nước tế cá là một trong ba nghi lễ chính của lễ hội khai ấn đền Trần.
Bao gồm lễ rước kiệu ngọc lộ, lễ rước nước tế cá và lễ khai ấn.
Lễ khai ấn đền Trần sẽ diễn ra vào đêm ngày 14 tháng Giêng âm lịch.
Ấn sẽ được phát cho nhân dân và du khách bắt đầu từ 5 giờ sáng.